Qua kiểm tra 1.075 công trình nhà cao tầng trên địa bàn, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã phát hiện 38 công trình không thực hiện hoặc thực hiện không đầy đủ các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Không khắc phục được các nội dung còn tồn tại thiếu sót đã được cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy kiến nghị.
Công trình đưa vào sử dụng nhưng chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, không đảm bảo các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong tổng số các công trình kiểm tra, có 916 công trình đã đưa vào hoạt động, 151 công trình đang thi công, 8 công trình tạm dừng hoạt động.
Trong danh sách này, quận Hà Đông tập trung nhiều tòa nhà không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với 14 công trình, quận Hoàng Mai có 9 tòa nhà, trong số 38 công trình thực hiện không đầy đủ quy định, có tới 15 chung cư, tòa nhà, công trình đang thi công do doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 tỉnh Điện Biên làm chủ quản.
Trong 6 tháng đầu năm, chúng tôi đã hai lần đăng tải lên trang web của cảnh sát phòng cháy cháy về những cái công trình không đảm bảo các điều kiện an toàn phòng cháy cháy.
Chưa được nghiệm thu về phòng cháy cháy nhưng đã đưa vào hoạt động. Đợt.
Một là 52 công trình, đợt này là 38 công trình.
Trong cái 38 công trình này thì có 29 công trình đã được đăng tải ở trong lần 1.
Sắp tới thì cái quan điểm chỉ đạo của Đảng ủy Ban Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì sẽ tiếp tục tăng cường.
Kiểm tra, rà soát kiểm tra trên địa bàn thành phố đối với những công trình cao nhà cao tầng nếu mà không đảm bảo được các yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Mà nếu mà khi mà và với cái mức nguy hiểm, mức độ nguy hiểm cháy cao mà nếu mà xảy ra cháy có thể gây cái thiệt hại nghiêm trọng lớn thì chúng tôi sẽ tiếp tục là sẽ đăng tải lên trang web.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục hướng dẫn đơn vị chủ quản khắc phục những nội dung tồn tại, thiếu sót về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm đảm bảo an toàn, tạo tâm lý yên tâm cho người dân sinh sống, làm việc tại các tòa nhà trung cư cao tầng.
Đồng thời sẽ phối hợp với chính quyền địa phương để có những giải pháp cụ thể, quyết liệt.